Ngày 30 tháng 9, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ đã có văn bản thông báo gửi đến Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận huyện.
Về việc cho học sinh nghỉ học trong những ngày triều cường đầu tháng 9 âm lịch đạt đỉnh.
Mức triều cường trên các sông rạch thành phố Cần Thơ được dự báo tiếp tục lên và đạt đỉnh trong ngày hôm nay mùng 1 tháng 10.
Đỉnh chiều cao nhất trên sông Hậu có khả năng lên mức 2,15 đến 2,20 m, cao hơn mức báo động 3 từ 0,25 đến 0,30 m.
Thời gian xuất hiện mực nước đỉnh triều hàng ngày vào lúc sáng sớm từ 6 đến 8 giờ và chiều tối từ 17 đến 19 giờ.
Vào thời điểm học sinh đến trường và tan học.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ đề nghị Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận huyện.
Căn cứ tình hình thực tế tại địa phương, lãnh đạo các đơn vị chủ động cho học sinh tại các cơ sở giáo dục.
Bị ảnh hưởng bởi triều cường, được nghỉ học một ngày vào ngày 1 tháng 10 năm 2019.
Nhà trường báo cáo cho địa phương và thông báo cho phụ huynh về lịch nghỉ.
Đồng thời có kế hoạch bố trí cho học sinh học bù vào thời điểm phù hợp.